Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 7 đối tượng cùng trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Liên quan đến vụ án, thì Nguyễn Thị Phúc Mỹ, trú tại thành phố Hồ Chí Minh cũng bị khởi tố về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ngoài ra, công an còn tiến hành điều tra đối với Nhất Phương và Nguyễn Văn Tài cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ năm 2022 đến hết tháng 1 năm 2023, bọn chúng đã gây ra 43 vụ cướp giật tài sản của người dân tại Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng vật thu giữ gồm một khẩu súng, 13 xe mô tô, 3 sợi dây chuyền và nhiều mã tấu, bình xịt hơi cay. Tổng số tài sản các đối tượng cướp giật được gần 300 triệu đồng.